Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ Mark Esper đã loại trừ khả năng nước này sẽ tấn công các địa điểm văn hóa của Iran.
Và khẳng định quân đội Mỹ sẽ không vi phạm luật xung đột vũ trang.
Phát biểu của Bộ trưởng Esper đi ngược lại với tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra ngày 5 tháng 1.
Theo đó cảnh báo tấn công 52 mục tiêu của Iran, trong đó có những địa điểm văn hóa quan trọng của nước Cộng hòa Hồi giáo. But while Iran is not a top tourist destination,
Nếu Tehran trả đũa việc Mỹ không kích sát hại tướng Qasem Soleimani.
Theo luật pháp quốc tế, trong đó có nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc năm In Tehran, it sits at the foot of Mount Damavand.
Và Công ước La Hay năm 1954 về bảo vệ các tài sản văn hóa.
Việc tấn công các địa điểm di sản văn hóa bị coi là một tội ác chiến tranh.
Iran và Mỹ đều đã ký công ước năm một nghìn chín.